Thưa quý vị, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Kết hợp với vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5.000 m.
Nên tại phía Đông Bắc Bộ được dự báo.
Là tiếp tục xảy ra tình trạng nhiều mây.
Có mưa rông trong 2 ba ngày tới.
Tập trung nhiều vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Khu vực vùng núi phía Bắc.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Và sạt lở đất đá cũng như là lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh có thể xuất hiện trong cơn rông.
Thời tiết khá dịu mát.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Vào lúc trưa và chiều ở mức là 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Do cũng chịu hình thế thời tiết tương tự.
Như là tại khu vực phía đông.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ duy trì mưa rông trong 3 ngày tới.
Các tỉnh vùng núi thì cần đề phòng lũ ống, lũ quét.
Và xa lở đất đá cũng như lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ 3 ngày tới duy trì ở ngưỡng mát mẻ.
Cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Tại khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Sẽ còn xuất hiện mưa rông.
Vùng mưa có thể lan rộng xuống tới Thừa Thiên Huế.
Mưa tập trung vào khoảng chiều tối và đêm.
Ban ngày thì vẫn xuất hiện nắng gián đoạn.
Có thể hơi oi nóng tại phần phía nam.
Của khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 32 ba mươi năm độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Sẽ có nắng nóng trong 3 ngày tới.
Với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Có nơi còn cao hơn.
Thời tiết phổ biến là nắng nhiều.
Và không có mưa.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Trong thời gian tới, thời tiết chủ đạo là ban ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Với lượng và diện không lớn.
Nhiệt độ cao nhất tại đây.
Ghi nhận được là từ 30 đến 33 độ.
Tại Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến là ngày trời nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ổn định và không quá cao.
Chủ yếu là không vượt quá mức.